Có tiền án về tội giết người, là mới được ra tù vào ngày 28 tháng 1 năm 2021. Trước đó thì Huỳnh Thanh.
Nhàn nó có hành vi là giết người nhưng mà giết người chưa đạt do mâu thuẫn thù tức cá nhân. Hùng.
Cảnh sát hình sự cũng đã bắt đối tượng Nhàn mang về rồi xử lý về cái hành vi giết người chưa.
Đạt. Đối tượng Nhàn này là lưu manh, côn đồ, xem thường pháp luật, xem thường tính mạng của người.
Khác. Cái thứ hai, đối tượng Nhàn này là cháu của nạn nhân Hồ Văn Đẹp, là mẹ của đối tượng Nhàn là.
Chị là chị của là vợ của ông Hồ Văn Đẹp, có mối quan hệ là thân tình. Những người có mối quan hệ.
Thân tình gì mới có khả năng điều được nạn nhân đi từ nơi mà từ nhà nạn nhân đến nơi quan.
Vấn mới trực tiếp ra tay gây án được, còn người lạ thì rất là khó.
Những biểu hiện bất thường của Huỳnh Thanh Nhàn khiến ban chuyên án quyết định sẽ theo sát đối tượng này.
Bất kỳ bằng chứng nào thể hiện Huỳnh Thanh Nhàn và ông Đẹp có liên hệ nghi vấn nào trước đó.
Tiếp tục điều tra, do người nhà nạn nhân cung cấp cho các trinh sát thông tin trước đó.
Khi ông Hồ Văn Đẹp rời nhà Huỳnh Thanh Nhàn, có đến rủ ông Đẹp đi uống cà phê thu tiền nợ.
Như vậy ban chuyên án đã xác định Nhàn chính là người cuối cùng tiếp xúc với nạn nhân.
Thu thập được một cái thông tin đó là nó cũng quan trọng.
Qua cái con của đối tượng Nhàn này cung cấp là chưa cái ngày xảy ra vụ án.
Thì đối tượng Nhàn này có lấy những cái con dao cũ trong nhà ra để mài.
Thì khi mà con hỏi mài để làm gì thì.
Đối tượng Nhàn này trả lời là thì lâu ngày ba thấy là không có xài nên ba lấy ba mài.
Và cho con của đối tượng Nhàn này nhận dạng cái con dao mình thu được tại hiện trường.
Thì qua sơ bộ thì con của đối tượng này cũng xác định là con dao đó là bữa đó ba con có lấy ra mài.
Thì cho nên là chúng ta là càng thu thập càng có lòng tin hơn nữa là đối tượng Nhàn chính là cái đối tượng chính trong cái vụ án này.
Càng ngày những thông tin thu được càng dày dặn, chứng minh Huỳnh Thanh Nhàn có liên quan đến cái chết của ông Đẹp.
Đặc biệt quá trình tiếp xúc camera, quãng đường từ nhà ông Đẹp ở xã Mỹ An đến khu vực nhà máy xử lý rác thải thị trấn Mỹ Luông.
Ban chuyên án đã thu thập được hình ảnh của nạn nhân và một người đàn ông có hình dáng rất giống Huỳnh Thanh Nhàn.
Bản thân tích cực cùng với các anh em trinh sát đã đi kiểm tra từng cái camera an ninh và từng cái camera ở trên nhà dân.
Qua đó thì nhiệm vụ của Thăng rà soát ngày đêm không kể ngày đêm để truy tìm ra cái đối tượng.
Truy vết theo các tuyến đường của bị hại đi, trích xuất dữ liệu camera thì mới phát hiện ra được là nạn nhân Hồ Đẹp khi mà từ nhà mình, từ ấp Mỹ An, từ xã Mỹ An đi đến thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới.
Thì gần cái hiện trường mà Mỹ Luông thì gần cái hiện trường chỗ Long Điền Ai nơi xảy ra vụ án thì nó có hình dáng của một người, dáng một người lên xe cùng nạn nhân đi vào cái nơi mà xảy ra vụ án.
Quá trình cho biết tiến hành, bắt đầu mình tiến hành cho nhận dạng các đối tượng nhận dạng thì bắt đầu cái hình ảnh thì lúc mờ thì lúc rõ, nhưng mà mình xác định rõ đây là đối tượng Huỳnh Thanh Nhàn.
Những hình ảnh thu thập được qua camera đã góp phần quan trọng lên tiếng tố cáo hung thủ của vụ án.
Sau quá trình tổng hợp các chứng cứ, ban chuyên án đã khẳng định.
Huỳnh Thanh Nhàn chính là người đã gây ra cái chết cho ông Hồ Văn Đẹp.
Quy định phá án lập tức được đưa ra vào đêm 29 tháng 6 năm 2020.
Trong cái quá trình mình trinh sát, mình thu thập thông tin đó, thì mình xác định là đối tượng Nhàn này là rất là manh động.
Trước đây là cũng là có tiền án về tội giết người.
Cho nên là mình cũng bố trí những cái phương án, rất là nhiều cái tổ trinh sát bố trí xung quanh cái nhà của đối tượng này.
Để mà mình phòng ngừa cái vấn đề.
Mà đối tượng này manh động chống trả lại cái lực lượng khi mà tiến hành vô mời.
Thì sau khi bố trí xong tất cả các mũi trinh sát thì đêm ngày 29 tháng 6 thì khoảng là 19 giờ tối.
Thì lực lượng trinh sát phát hiện là đối tượng Nhàn này đi uống cà phê và đang trên đường về nhà.
Thì xin ý kiến của ban chuyên án là quyết định là khi mà đối tượng Nhàn này vào nhà thì chúng.
Bắt đầu là các tổ trinh sát tấn công vào để mà trấn áp mời đối tượng này về làm việc.
Để chuẩn bị cho việc bắt được Huỳnh Thanh Nhàn đảm bảo an toàn, bí mật.
Lực lượng trinh sát được bố trí bao vây quanh nhà đối tượng. Trước sự ám sát nhanh chóng bất ngờ này, Nhàn đã không kịp chống.

Dân tỉnh An Giang đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm tuyên phạt bị cáo Huỳnh Thanh Nhàn mức án tù chung thân về tội giết người.
Đồng thời, hội đồng xét xử cũng được bị cáo có trách nhiệm bồi thường cho đại diện hợp pháp người bị hại số tiền trên 100 triệu đồng.
Từ một xác chết chưa rõ danh tính bên đường, lực lượng công an tỉnh An Giang nhanh chóng vào cuộc bằng mọi biện pháp khẩn trương, quyết liệt tìm ra hung thủ.
Huỳnh Thanh Nhàn, một đối tượng vừa chấp hành xong bản án phạt tù chưa được bao lâu thì lại tiếp tục dính vào vòng lao lý cũng với tội danh giết người.
Bản án chung thân lần này sẽ là hình phạt nghiêm khắc để Nhàn hiểu rằng ngày về sẽ rất xa nếu Nhàn không thành tâm hối cải một cách thực sự.

Vùng cổ tử thi có một dây băng keo trong, rộng 4,5 cm.
Hé lộ âm mưu giết người.
Vào lúc khoảng 15 giờ ngày 24 tháng 10 2018 thì phòng cảnh sát hình sự đã tiếp nhận tin báo từ công an thành phố Rạch Giá là phát hiện có một xác tử thi là nữ giới nằm sấp dưới chiếc nệm mỏng màu đỏ.
Tử thi đang trong thời kỳ phân hủy và trôi dạt vào cái bờ đê biển thuộc khu phố Rạch Vòng của phường Vĩnh Quang, thành phố Rạch Giá.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo thì chúng tôi đã trực tiếp xuống hiện trường.
Chỉ đạo cho lực lượng điều tra viên phối hợp với điều tra viên thành phố Rạch Giá nhanh chóng cùng với cái lực lượng các phòng ban nghiệp vụ của công an tỉnh để khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Đồng thời chỉ đạo cho lực lượng trinh sát xác minh khu vực nơi hiện trường và các khu vực lân cận.
Nhận dạng cái xe và anh khai báo thêm là trước đó ngày 17, vợ anh là tên Cái Thị Thị Nhi, sinh năm 1987 thường.
Chủ khu phố 4 phường Vĩnh Thông, thành phố Rạch Giá đã ra khỏi nhà và mang theo chiếc xe trên, đồng thời là.
Trên người của nạn nhân đó có mang mặn áo thun màu xanh ngắn tay, trên người còn đeo các cái nữ.
Trang khác như dây chuyền, dòng xi men, nhẫn tay và bông tai. Qua cái tài liệu chứng cứ như thế thì kết hợp.
Với kết quả khám nghiệm hiện trường tử thi thì chúng tôi tiến hành cho anh Nam nhận dạng qua đồ vật, rồi quần.
Áo của nạn nhân thì anh Nam xác định nạn nhân chính là vợ anh. Ngay sau khi có kết luận của phòng.
Kỹ thuật hình sự và các tài liệu có liên quan, xác định đây là vụ trọng án giết người đặc biệt nghiêm.
Trọng, Giám đốc Công an tỉnh Kiên Giang đã quyết định thành lập chuyên án, chỉ đạo lực lượng công.
An hình sự phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ điều tra làm rõ nhằm chấn an dư luận. Trên cơ sở các.
Dấu vết tại hiện trường, phát hiện xác nạn nhân, ban chuyên án tiến hành phân tích, đánh giá kỹ lưỡng.
Các tài liệu, vật chứng thu được, nạn nhân tên Cái Thị Thủy Nhi, từng là nhân viên thu ngân tại nhà.
Hàng Năm Nhỏ, thành phố Rạch Giá. Năm 2016 Nhi nghỉ làm.
Nghề cho vay tiền góp, kiêm bán số đề. Lúc này hàng loạt giả thuyết được đặt ra cho ban chuyên án.
Đối tượng có khả năng là người quen biết với nạn nhân, không loại trừ các đối tượng có tiền án tiền.
Sự bắt gặp nạn nhân đeo nhiều nữ trang nên nảy sinh ý đồ sát hại nạn nhân rồi cướp tài sản.
Có khả năng do ghen tuông tình ái hoặc nợ nần tiền bạc không trả nổi dẫn đến giết người cướp tài sản.
Không loại trừ các nguyên nhân khác. Đối tượng.
Có thể từ 1 đến 2 tên trở lên và có sự am hiểu nhất định về địa bàn.
Tổ trinh sát đã được lãnh đạo phân công là chia làm 3 mũi. Một là dựng lại những nhân thân lai lịch.
Của chị Nhi, tại vì biết thông tin trước khi chị Nhi đó là có làm tiếp viên tại quán nhà hàng 5.
Nhỏ. Và cái thứ hai là trong quá trình chị Nhi đi làm tiếp viên và cũng có bán số và cũng cho vay.
Tiền góp. Và cái thứ ba, trong quá trình chị Nhi còn làm tiếp tân ở Năm Nhỏ thì chị Nhi có một cái mối quan hệ tình ái cũng.

Mặt các điều tra viên tập trung xác minh các mối quan hệ của nạn nhân trước khi bị giết.
Đặc biệt, chú ý đến những đối tượng đi lại với nạn nhân gần thời điểm nạn nhân bị giết.
Bên cạnh đó, một tổ công tác giả soát tất cả các hồ sơ của những đối tượng từng có tiền án tiền sự phạm tội cờ bạc.
Ma túy và các đối tượng thuộc diện nghi vấn trên địa bàn tỉnh Kiên Giang, đặc biệt là địa bàn thành phố Rạch Giá.
Tuy nhiên các đối tượng có tiền án tiền sự trên địa bàn đều có những chứng cứ ngoại phạm và loại khỏi vòng tình nghi.
Ngay cả khi trích xuất hình ảnh camera an ninh ở các tuyến đường, nhà dân bên đường để thu thập chứng cứ.
Hình ảnh lưu từ ngày nạn nhân mất tích, tuy nhiên cũng không có gì khả quan.
Mũi trinh sát tìm hiểu các mối quan hệ của nạn nhân thì có một thông tin được báo về cho ban chuyên án.
Đó là vào đám tang của nạn nhân, có một người đàn ông mang 7 bông hoa hồng đến.
Vậy người đàn ông đó có liên quan gì đến cái chết của nạn nhân hay không?
Có khi nào liên quan đến tình ái, ghen tuông dẫn đến cái cọ trong lúc nóng giận?
Y ra tay sát hại nạn nhân rồi lấy đi tài sản và phi tang xác nạn nhân xuống sông.
Không để bỏ sót lọt bất cứ một manh mối nào.
Người đàn ông mang 7 bông hoa hồng đã được mời đến cơ quan điều tra. Dũng đã có tiếp xúc làm việc với người này thì người này là có những tài liệu chứng cứ là trong trước sau và thì phát hiện xác chị Nhi thì người này đều có chứng cứ ngoại phạm hết và khẳng định rằng là.
Là không có liên lạc nhiều nữa.
Còn cái lý do mà cái 7 cái bông hồng đó đó thì là một đối tượng khác, nó là tại vì quen biết 7 năm.
Cho nên là kỷ niệm 7 năm là mấy mấy mấy giống như tình cảm bạn bè đó đem qua để viếng thôi.
Chứ không phải vì mục đích mà ghen tuông tình ái để mà giết.
Khi cơ quan điều tra làm việc với gia đình Cái Thị Thủy Nhi.
Thì được anh Nam, chồng chị Nhi xác nhận.
Thời điểm cuối cùng nhìn thấy chị Nhi là vào ngày 17 tháng 10 năm 2018.
Như mọi ngày thì khoảng 17 giờ chị Nhi sẽ về nhà.
Nhưng hôm đó chị Nhi không về.
Tìm hiểu sâu hơn nữa để làm rõ mối quan hệ của chị Nhi thì được biết.
Trước đây Nhi có làm việc tại nhà hàng Năm Nhỏ.
Có mối quan hệ với một số người bạn làm trong nhà hàng tên Loan, My.
Và thường xuyên đi uống cà phê với hai người này.
Tiếp tục cơ quan điều tra mời chị Nhi và chị Loan về làm việc.
thì được biết trưa ngày mười bảy tháng mười năm hai nghìn mười bảy
Ba người có gặp nhau ngồi uống cà phê chung.
Nhưng được một lúc thì Nhi đứng lên rồi về trước để đi công việc riêng.
Những người vay tiền góp của Nhi là đều là những người mà như là làm thuê, làm mướn.
Không có công ăn việc làm ổn định, những đối tượng hút chích, nghiện ngập trên địa bàn.
Một số đối tượng thì xác minh thì không có mặt ở địa phương, bỏ đi làm ở nơi khác.
Chẳng hạn đi ở Bình Dương, Thành phố Hồ Chí Minh và đi ghe biển ở Phú Quốc.
Và một số nơi khác. Do đó thì tổ công tác đã tiến hành cho trinh sát tiến hành đến những nơi này đối tượng.
Đã mà đi làm việc để gặp trực tiếp đối tượng làm việc để chứng minh cái thời gian bất minh.
Cũng như những tài sản bất minh về kinh tế của các đối tượng.
Thì qua nhiều ngày làm việc ở nhiều mũi trinh sát tập hợp báo về thì qua đó tôi thấy nổi lên được một số đối tượng.
Sau đó cơ quan điều tra đã triệu tập các đối tượng này về phòng PC02 để làm việc, đấu tranh.
Đó là những nam giới có độ tuổi từ 15 đến 35 tuổi, có biểu hiện bất minh về tài chính.
Thậm chí mở rộng diện tìm kiếm sang những xã, huyện, thị trấn lân cận.
với biện pháp kiểm tra tàn trú tàm vắng ở nhà nghỉ phong trọng

Một hướng điều tra khác mà ban chuyên án cần quan tâm là ra soát các tiệm vàng.
Tiệm cầm đồ, mua bán điện thoại trong thành phố Rạch Giá cũng như các huyện lân cận. Nhằm.
Truy tìm tăng vật vụ án. Đó là chiếc điện thoại iPhone 6 và số nữ trang chị Nhi đeo trên người.
Có thể nói, nếu tìm ra tăng vật có thể truy được ra đối tượng, hung thủ của vụ án.
Nhưng nếu đối tượng mang tài sản cướp được đem đi tiêu thụ tại tỉnh khác, như vậy sẽ.
Gây khó khăn trong công tác điều tra và phá án. Không nản chí, tổ trọng án tiếp tục rà soát tất.
Cả những người hiện đang vay nợ chị Nhi có bất minh về tài chính trong thời gian gần đây.
Thì khoanh vùng được khoảng 30 đối tượng. Loại dần thì có 3 đối tượng có những biểu hiện đặc biệt nghi.
Vấn. Ba đối tượng này thì trong đó có hai đối tượng ban đầu thì gắt chối quanh co về cái thời gian bất minh.
Mình không muốn nói rõ thời gian của mình bất minh như thế nào, tiền này kia ở đâu mà có thì.
Sau khi làm việc thì các đối tượng khai nhận là do có hành vi đánh bạc ở nơi khác được.
Số tiền bỏ trong túi tiêu xài nên sẽ tiến hành làm việc với các những người mà tham gia đánh.
Bạc cùng với các đối tượng này thì họ đều khai nhận là có những người này, do đó thì chứng minh.
Được cái việc mà đối tượng này bất minh về thời gian cũng như là có số.
Tiền trong người là không phải do phạm tội giết chỗ chị Nhi để có được.
Do đó là hai đối tượng này tạm thời loại khỏi diện hiểm nghi.
Sàng lọc trên dưới là trên 30 đối tượng.
Trong đó thì nổi lên nhất là đối tượng Cao Văn Càng.
Có nhiều cái biểu hiện nghi vấn.
Thứ nhất là đối tượng này là người tiếp xúc với nạn nhân sau cùng.
Cái thứ hai là đối tượng Cao Văn Càng có biểu hiện bất minh về kinh tế.
Chẳng hạn như là đối tượng này là làm ở năm nhỏ có lương có 2 triệu đồng tháng.
Nhưng mà lại có nhiều thông tin là trả nợ cho rất là nhiều chủ nợ, số tiền lớn.
Đối tượng Cao Văn Càng sinh năm 1997, ngụ tại huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Trở thành nghi can số 1 của vụ án với nhiều biểu hiện bất minh.
Nhưng đây chỉ là những biểu hiện bất minh của tổ công tác xác định được.
Còn để xác minh y có phải là hung thủ của vụ án hay không còn là chuyện khác.
Một chi tiết không thể bỏ qua trong vụ án này là chiếc chăn cuốn thi thể nạn nhân.
đây là loại trăn có kích thước hai mét nhân mười bảy có hai mặt

Xanh.
Ban chuyên án nhận định loại chăn này thường được học sinh, sinh viên, những người làm thuê làm mướn hay sử dụng để lót trên giường nằm.
Và chiếc chăn này đã được sử dụng một thời gian khá dài.
Nếu như người quen của hung thủ đã từng đến nơi mà hung thủ thực hiện hành vi giết người thì có thể nhận ra được chiếc chăn quen thuộc này.
Ngay lập tức, một trinh sát được cử đi để tìm hiểu về vật chứng này.
Công tác phát động phong trào quần chúng, chúng ta phát hiện được cái tin là đối tượng Càng có một cái niệm màu đỏ có hình hoa văn gấu tương tự với cái niệm mình phát hiện ở cái khu vực hiện trường.
Đồng thời lúc này một nguồn tin cực kỳ quan trọng được cấp báo về cho cơ quan điều tra.
Đó là có người dân biết được Lê Nhật Triều là bạn rất thân đối với đối tượng Cao Văn Càng.
Có kể cho họ nghe về việc đến nhà Càng giúp chuyển đồ.
Có khả năng y nắm được một số tình.
Hôm 17 tháng 10 là Càng có nhờ tôi chở đi chuyển đồ, dọn nhà trọ.
Thì một hồi cái có dọn cái niệm là Càng kêu tôi đem đi bỏ, chở đi bỏ ở cầu Rạch Giá 2 đường Xuyên Á.
Rồi lên đây tôi mới biết là trong cái niệm đó là xác người ở trong.
cơ quan cảnh sát điều tra đã có trong tay đối tượng cao văn càng
Đầy đủ chứng cứ, khẳng định Càng là đối tượng tình nghi số 1.
Nên tổ công tác xác định cần phải truy bắt nhanh.
Nếu không, hắn sẽ trốn sang địa phương khác hoặc vượt biên.
chiều ngày ba mươi tháng mười năm hai nghìn mười tám
Ban chuyên án đã nắm được thông tin y từ quê lên thành phố Rạch Giá.
Nên đề ra phương án vây bắt, chốt chặn nhiều tuyến đường, khả năng đối tượng có thể tẩu thoát. Nhận được thông tin là đối tượng.